Tới đây gần 100 hình ảnh tư liệu lưu trữ sẽ hội tụ trong triển lãm Dấu ấn địa giới hành chính Hà Nội qua tài liệu lưu trữ.
Triển lãm hứa hẹn tái hiện đầy đủ và rõ nét những sự kiện, những chuyển động mang tính lịch sử trên mảnh đất nghìn năm văn hiến, kể từ ngày đầu tiên mang tên Hà Nội.
Đây là một trong nhiều hoạt động ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô, tạo điểm nhấn sinh hoạt văn hóa phục vụ du khách trong và ngoài nước.
Gần 100 hình ảnh tư liệu lưu trữ về địa giới hành chính thành phố Hà Nội của những thế kỷ trước, trong đó có nhiều tài liệu lần đầu tiên được công bố.
Cho thấy những biến động không ngừng của thành phố hơn nghìn năm tuổi, đáp ứng yêu cầu của từng giai đoạn lịch sử.